Hưởng ứng tháng nhân đạo năm 2019, Đoàn Thanh niên Trường Đại học Nội vụ, Đoàn Thanh niên Trung ương Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã tổ chức quyên góp ủng hộ công trình thanh niên xây bếp ăn cho điểm trường mầm non tại bản Suối Tôn, xã Phú Sơn, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Quan Hóa là huyện nghèo thuộc tỉnh Thanh Hóa, có hai bản đồng bào Mông sinh sống là bản Suối Tôn và bản Búc Hiềng với hơn 400 khẩu.
Khu trường mầm non của bản có 56 cháu, điều kiện vật chất còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Sau gần 2 tháng thi công xây dựng, bếp ăn của trường mầm non bản Suối Tôn đã hoàn thành và có thể đưa vào sử dụng.
Công trình góp phần cải thiện môi trường học tập, nâng cao đời sống các cháu và các thầy cô tại một bản nghèo nơi vùng sâu vùng xa.
Nhân sự kiện này, Đoàn Thanh niên Trường Đại học Nội vụ và Đoàn Thanh niên Cơ quan Trung ương Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã đến thắp hương tri ân các dân công hỏa tuyến tại khu di tích lịch sử cách mạng Co Phương tại xã Phú Lê, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.